Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, 10 tháng năm 2020.
Toàn quốc đã xảy ra hơn 11 vụ tai nạn giao thông.

Năm 2019, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Cụ thể, giảm 2.598 vụ, giảm 862 người chết và giảm 2.243 người bị thương.
Tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên trên đường bộ xảy ra 6.582 vụ.
Làm chết 5.348 người, bị thương 3.500 người.
Đường sắt xảy ra 73 vụ, làm chết 58 người, bị thương 18 người.